Nhằm tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực công nghệ vũ trụ với Hoa Kỳ, ngày 10 tháng 6 tại Hà Nội.
Trung tâm Vũ trụ Việt Nam, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Mỹ.
Tổ chức buổi tọa đàm khám phá không gian chung và thương mại hóa không gian.
Tại buổi tọa đàm, ông George Frank Bowden, đại sứ danh dự về vũ trụ của Hoa Kỳ.
Nguyên Tổng Giám đốc Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Hoa Kỳ NASA đã chia sẻ những thông tin.
Về trạm vũ trụ quốc tế ISS. Hành trình khám phá vũ trụ của NASA thu hút đông đảo các cán bộ.
Viện Hàn lâm, học sinh, sinh viên quan tâm tới lĩnh vực khoa học và công nghệ vũ trụ.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, ông Charles Frank Roden và Trung tâm.
Vũ trụ Việt Nam đã trao đổi về chiến lược, kinh nghiệm trong việc quản lý và phát triển các.
Chương trình không gian, giáo dục cộng đồng, góp phần tăng cường quan hệ hợp tác giữa NASA.
Và Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.